Tại các điểm các danh lam thắng cảnh trong vườn quốc gia Pù Mát và trải nghiệm mô hình du lịch cộng đồng huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An đã thu hút hàng nghìn du khách.
Nhờ làm tốt công tác quảng bá, đầu tư nâng cấp các điểm du lịch nên Con Cuông đang là điểm đến hấp dẫn của du khách ưa tìm về thiên nhiên và du lịch khám phá.
Ngoài thưởng thức văn nghệ, đến các điểm du lịch cộng đồng, du khách sẽ được tham gia trực tiếp vào các hoạt động sinh hoạt của người Thái.
Tất cả các dịch vụ đều được niêm yết giá công khai, không xảy ra tình trạng chặt chém du khách, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Công an huyện, công an xã và tình nguyện viên làm nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn, túc trực thường xuyên tại các khu du lịch.